Liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh, mới đây, các địa phương giáp danh thủ đô Hà Nội.
Đã đưa ra những quy định cụ thể về việc di chuyển qua các địa phương này.
Thái Nguyên, Yên Bái, Hòa Bình cho phép test nhanh tại các chốt kiểm soát dịch.
Đối với những trường hợp chưa có mẫu xét nghiệm.
Quy định này đã giúp thông thoáng hơn trong việc đi lại cho người dân.
Khi nhiều địa phương đã chuyển sang trạng thái bình thường mới.
Tỉnh Bắc Ninh chia theo các khu vực nguy cơ dịch để đưa ra các yêu cầu về thủ tục giấy tờ.
Người đi từ khu vực nguy cơ rất cao, nguy cơ cao và vùng nguy cơ tương đương hoặc thấp.
Tiêm đủ hai liều vaccine ngừa dịch sẽ cách ly tập trung 3 ngày, tiếp tục cách ly tại nhà 14 ngày.
Người tiêm một mũi cách ly tập trung 7 ngày và 14 ngày theo dõi tại nhà.
Người chưa tiêm, cách ly tập trung 14 ngày, sau đó tiếp tục theo dõi tại nơi lưu trú 14 ngày.
Xét nghiệm bằng phương pháp PCR trong thời gian theo dõi.
Thông báo mới nhất của tỉnh Nam Định, từ giờ ngày sáu tháng mười.
Tỉnh này tiếp tục tạm dừng tiếp nhận người dân.
Từ các địa phương đang thực hiện giãn cách xã hội theo nguyên tắc chỉ thị số 16.
Người dân tại tp hcm, các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An và người dân về từ tỉnh Hà Nam.
Trừ những người dân cư trú tại các huyện Bình Lục, Lý Nhân, Thanh Liêm.
Đối với những người đi hoặc về từ Hà Nội và khu vực có dịch khác.
Theo bảng hướng dẫn đối với người từ các vùng có dịch bệnh về Nam Định của Sở Y tế.
Khuyên cáo người dân không về tỉnh nếu không thực sự cần thiết.
Trường hợp về tỉnh sẽ cách ly tại nhà 7 ngày.
Đối với người đã được tiêm đủ hai mũi hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Cách ly tại nhà 14 ngày đối với người chưa tiêm hoặc chưa tiêm đủ.
Đối với người đến hoặc về từ vùng xanh, có kết quả xét nghiệm âm tính bằng phương pháp PCR.
Hoặc test nhanh kháng nguyên trong vòng 72 giờ, tự theo dõi sức khỏe tại nhà hoặc nơi lưu trú 14 ngày.
Tại Thái Bình, từ mùng 1 tháng 10, người và phương tiện đến, vào phải có kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 âm tính trong vòng 72 giờ.
Đồng thời, phải xuất trình giấy tờ tùy thân như chứng minh nhân dân, căn cước công dân.
Đối với người từ các địa phương, khu vực có dịch đang áp dụng biện pháp giãn cách xã hội.
theo chỉ thị số 15, chỉ thị số 19.
Khi đến, vào phải tiêm đủ liều vaccine, người đã khỏi bệnh covid mười chín.
Thực hiện cách ly y tế tại nhà, tự trả phí xét nghiệm hai lần.
Thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin sáng của chúng tôi ngày hôm nay.
Những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Hãy luôn đồng hành và theo dõi những thông tin mới nhất của chúng tôi.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.